Kính chào quý vị và các bạn.
Hồi 10 giờ hôm nay, tâm bão số 1 cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 60 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Đến 16 giờ ngày hôm nay, bão ở biên giới Việt Trung và suy yếu thành vùng áp thấp nhiệt đới.
Đến sáng mai, áp thấp nhiệt đới sẽ suy yếu thêm và tan dần.
Ở phía Bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6 đến cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vịnh Bắc Bộ có sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m.
Nguy cơ ngập do tác động kết hợp của chiều cường, sóng lớn, nước dâng do bão.
Đề phòng nguy cơ xuất hiện rông lốc kèm theo gió giật mạnh.
Trong vùng ảnh hưởng hoàn lưu bão cả trước và trong khi bão đổ bộ.
Thưa quý vị, trong đêm nay đến ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa lớn ở trên diện rộng.
Tập trung ở khu vực Đông Bắc với lượng mưa là 200 đến 300 mm.
Có nơi trên 350 mm từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7.
Mưa còn duy trì trong ngày 20 và giảm về diện và lượng trong ngày 21.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không quá 32 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ từ hôm nay cho đến ngày mai sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 70 đến 150 mm.
Sau đó mưa sẽ giảm dần, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong đêm nay và ngày mai, Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa to và rông.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 ba mươi hai độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Sang ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng chậm khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rào rải rác và rông vào chiều tối.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ.
Tại Tây Nguyên, chiều và đêm khả năng cao.
Xuất hiện mưa rông trên diện rộng, có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa rất to, nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất.
Không quá 30 độ.
Tại Nam Bộ, chiều và đêm sẽ xuất hiện mưa rông ở trên diện rộng.
Có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa rất to, nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày nhiệt độ không quá cao khi không quá 33 độ.